Mê Linh tiếp tục tuyên truyền sâu rộng đến cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân về những nội dung cơ bản của nghị quyết.
Nhằm tạo sự thống nhất cao trong Đảng, đồng thuận trong xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 10 năm Hà Nội mở rộng địa giới hành chính.
Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội đã tổ chức triển lãm ảnh nghệ thuật lần thứ 48 với chủ đề.
Cuộc sống ngoại thành Hà Nội. Đây là bức tranh đa dạng và sinh động bằng hình ảnh về đời sống ở ngoại thành.
Và nêu bật những thành tiệu mà Hà Nội đã đạt được trong 10 năm qua trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế, xã hội.
Nhân dịp thành phố kỷ niệm 10 năm điều chỉnh địa giới hành chính, mùng 1 tháng 8 năm 2008, mùng 1 tháng 8 năm 2000.
Cuộc thi và triển lãm ảnh nghệ thuật Hà Nội lần thứ 48 với chủ đề Cuộc sống ngoại thành Hà Nội được tổ chức với mục đích.
Nêu bật những thành tiệu Hà Nội đã đạt được trong 10 năm qua trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Trong đó bao gồm phong cảnh nông thôn, danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử, làng nghề, con người Hà Nội trong đời sống văn hóa văn minh, thanh lịch.
Đây là một cuộc thi mà đây chuyên đề về ngoại thành.
Những cuộc sống, những đời thường, những lễ hội, phong tục tập quán và ở cái ngoại thành Hà Nội rất nhiều làng nghề, hơn 1.000 làng nghề.
Và các di tích lịch sử, các danh lam thắng cảnh, di tích cấp quốc gia và Hà Nội. Tôi nghĩ rằng là cái bộ ảnh kỳ này phải nói là đạt yêu cầu.
Và nhất về nội dung và cách tuyên truyền cho ngoại thành.

Với chủ đề đa dạng, sau 2 tháng phát động, cuộc thi đã nhận được hơn 1.700 tác phẩm của gần 300 tác giả ở khắp nơi.
Triển lãm năm nay được người xem đánh giá cao bởi các tác phẩm đã hội tụ khá phong phú, đa dạng cuộc sống ngoại thành Hà Nội trên các lĩnh vực như văn hóa, lễ hội, phong tục, kiến trúc, mối quan hệ gắn kết giữa con người với cuộc sống.
Thông qua các tác phẩm cũng đã phần nào thể hiện sự tìm tòi, khám phá của các tác giả mới.
Mang tới cho người xem cảm nhận tổng thể về cuộc sống ngoại thành Hà Nội đang từng ngày vươn lên đổi mới, bắt kịp với cuộc sống hiện đại của thủ đô.
Triển lãm hôm nay tức là kỷ niệm 10 năm mà sáp nhập vào Hà Nội.
Thì đây là một cuộc triển lãm đầu tiên là mang đầy cái ý nghĩa mà của những người làm nhiếp ảnh Hà Nội để phục vụ cho cái lợi ích của thủ đô.
Cái cuộc triển lãm mà cuộc sống ngoại thành này thì có nhiều cái hình ảnh của cái làng quê xưa.
Có những cái làng nó rất sâu sắc của cái văn hóa của xứ Đoài xưa và cũng là của Thăng Long xưa.
Thế cho nên là bây giờ cái nhiếp ảnh này lưu giữ lại những khoảng cách ấy và có cái sự so sánh.
So sánh giữa cái hiện đại và cái quá khứ và nên sửa như thế nào để cái bức tranh nó hài hòa. Và.
Thành một cái những cái tuyệt tác cho thủ đô Hà Nội.
Cái chủ đề năm nay là rất hay, là sau khi mở rộng địa giới thì nông thôn của Hà Nội đã thay đổi như thế nào.
Đấy là một cái chủ đề rất là hay và tôi nghĩ là cũng nên là tập trung vào cái đó để cho kỷ niệm.
Tôi thấy là phần lớn là rất là đẹp mà nó phản ánh đúng cái chủ đề.
Đúng là những cái mà cần thiết.
Để nói lên là sau 10 năm mở rộng địa giới hành chính thì nông thôn Hà Nội đã phát triển, thay đổi như thế nào.
Tác phẩm Đi giữa mùa vàng giành giải nhất tại triển lãm năm nay.
Thông qua tác phẩm, người xem có thể cảm nhận được tầm quan trọng trong phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Đây là điểm nhấn quan trọng trong xây dựng nông thôn mới.
Sự phát triển của ngoại thành cũng được thể hiện qua những hình ảnh.
Của những tòa nhà cao tầng, sự phát triển hạ tầng đô thị.
Muốn gửi gắm ở bức ảnh này một thông điệp là ngoại thành với nông nghiệp công nghệ cao ngày càng năng suất cao hơn.
Đó chính là điều mà chúng ta quan tâm chăm lo xây dựng nông thôn mới.
Mục đích là để đời sống nhân dân phát triển.
Thứ hai nữa là ngoại thành cũng phát triển mà được biểu hiện bằng những cái tòa nhà cao tầng.
Đó chính là sự phát triển đô thị và phát triển ngoại thành.
Mà hướng của Hà Nội là thủ đô, vậy thì Hà Nội phải phát triển đô thị.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao, phát triển thương mại dịch vụ du lịch.
Đó chính là cái thông điệp tôi muốn gửi tới.
Điều thứ ba nữa là các thế hệ được chăm lo, con người được chăm lo.
Biểu hiện bằng các cháu học sinh đi học trên đường mà niềm vui phơi phới.
Đó là thông điệp mà tôi muốn gửi tới.
Trong bức ảnh này sau tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết 15 của Quốc hội về mở rộng địa giới hành chính thủ đô.
Triển lãm ảnh nghệ thuật Cuộc sống ngoại thành Hà Nội là một hoạt động thiết thực.
Giàu ý nghĩa của giới văn học nghệ thuật thủ đô nói chung.
Giới văn nhiếp ảnh nghệ thuật Hà Nội nói riêng.
Trong dịp kỷ niệm ngày tháng đầy ý nghĩa của Hà Nội.
Qua đó tạo động lực khích lệ Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Giới văn nghệ sĩ thủ đô.
Cùng đạt được nhiều thành tựu hơn nữa.
Góp phần tích cực hoàn thành các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Đến đây thì thời lượng tuần này của chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào tạm biệt.